Thưa quý vị, trong chương trình làm việc vào sáng nay tại phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án Tổng công ty Viễn thông Mobifone.
Mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG, các bị cáo đã nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử nghị án.
Là người được nói đầu tiên, ông Nguyễn Bắc Son giãi bày.
Với sai phạm đặc biệt nghiêm trọng của mình, bị cáo đã nghiêm túc nhận trách nhiệm của người đứng đầu, nhận thức rõ sai phạm.
Xin lỗi Đảng, Nhà nước và ngành thông tin truyền thông vì sai phạm của mình đã gây bức xúc trong xã hội.
Ảnh hưởng đến lòng tin của nhân dân, các cán bộ trong ngành, làm ảnh hưởng đến truyền thống của ngành và của Mobifone.
Bị cáo cũng gửi lời cảm ơn các cơ quan chức năng, cơ quan điều tra đã giúp cho bị cáo nhận rõ sai phạm.
Trách nhiệm của mình và kịp thời giúp cho bị cáo vượt qua cơn hiểm nghèo do bệnh tật.
Bị cáo Son cũng xin lỗi vì đã thay đổi lời khai tại phiên tòa trong ngày 17 tháng 12.
Lúc đó, ông Son nói không nhận hối lộ.
Và sau lại nói có nhận nhưng không đưa tiền cho con gái.
Và khẳng định bản thân đã nhất thời không vượt qua được chính mình.
Tiếp lời, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông mong tòa giảm mức án tối đa nhất cho các ông Trương Minh Tuấn, Lê Nam Trà, Cao Duy Hải.
Có thể giảm nhẹ tội nhất cho các bị cáo nguyên là cán bộ ở Mobifone để họ có thể sớm trở về, tích cực đóng góp cho Mobifone.
Nói lời sau cùng trước tòa, bị cáo Trương Minh Tuấn, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông nói.
Sau nhiều năm công tác.
Chưa bao giờ nghĩ rằng mình lại phải có ngày này, có cái kết cay đắng như ngày hôm nay.
Phải đứng trước tòa nói lời sau cùng tại phiên tòa với bản án sẽ dành cho sắp tới.
Bị cáo Tuấn cho rằng những sai phạm của mình rất rõ và thật là nặng nề, đáng trách.
Bản thân bị cáo cảm thấy rất xấu hổ, xin lỗi bạn bè, người thân, gia đình, nhất là đã để lại vết thương mà gia đình phải gánh suốt cuộc đời.
Bị cáo Tuấn mong sắp tới sẽ hoàn thiện hệ thống pháp luật, cần có sự phối hợp các cơ quan nhà nước trong hướng dẫn cụ thể.
Rành mạch, ngắn.
Cũng trong buổi sáng nay, các bị cáo còn lại cũng đã nói lời sau cùng trước hội đồng xét xử.
Bị cáo Phạm Nhật Vũ vì lý do sức khỏe tiếp tục xin vắng mặt tại tòa.
Chủ tọa cho biết sẽ tiến hành nghị án và ra phán quyết sơ thẩm vào lúc 9 giờ ngày 28 tháng 12.
Chỉ vì mâu thuẫn cá nhân mà một nhóm gồm 5 đối tượng đến từ địa bàn các tỉnh Bắc Ninh, Hưng Yên và Bắc Giang.
Đã sử dụng súng tự chế bắn trọng thương một người dân trên địa bàn huyện Lục Nam của tỉnh Bắc Giang.
Năm đối tượng gồm Nguyễn Công Chức, Trịnh Văn Luyện, Lý Quang Tuấn đều trú tại tỉnh Bắc Giang.
Lê Công Nghĩa chú huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh và Dương Đình Hùng chú huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Trước đó, từ mâu thuẫn cá nhân giữa Nguyễn Công Chức và nhóm của anh Bùi Văn Chính, chú Bắc Giang, vào dạng sáng ngày 28 tháng 11.
Chức đã gọi thêm bốn đối tượng đến quán của anh Chính để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến quán, do không tìm được gặp Chính nên nhóm của Chức đã đập phá cửa quán.
Nhận được tin một số đối tượng đến gây dối tại quán của gia đình, Bùi Văn Chính đã điều khiển xe ô tô kiểm tra thì gặp nhóm đối tượng ở ngoài đường.
Phát hiện Chính, các đối tượng đã cho ô tô áp sát, một đối tượng trong xe nổ súng khiến anh Chính bị thương.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội.
Thuê nhà nghỉ để sử dụng trái phép chất ma túy, 8 đối tượng vừa bị công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk xử lý.
Nhóm này gồm 8 đối tượng đều trú tại huyện Cư Mờ Ga của tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó, sau một thời gian nắm tình hình, một tổ công tác công an huyện Cư Mờ Ga đã tiến hành kiểm tra nhà nghỉ Tấn Trương.
Ở thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mờ Ga, phát hiện 8 đối tượng thuê 3 phòng tại nhà nghỉ đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, tổ công tác đã thu giữ nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Sau khi kiểm tra nhanh, 8 đối tượng này đều dương tính với chất ma túy.
Được biết các đối tượng có độ tuổi từ 17 đến 22 và có một đối tượng hiện đang là học sinh trung học phổ thông.
Hiện công an huyện Cư Mờ Ga đang hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Năm nay bên cạnh các tiết mục văn nghệ đặc sắc, những phần quà thú vị, chương trình Giáng sinh yêu thương.
Còn tổ chức hoạt động hiến máu tình nguyện, đáp ứng nhu cầu điều trị và cứu chữa những ca bệnh hiểm nghèo cần phải truyền máu.
Và tiếp theo chương trình thì mời quý vị cùng đến với những tin tức trong nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Mỹ Hạnh.
Mở đầu bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay là những cập nhật về tình hình giao thông.
Thưa quý vị, nhằm đảm bảo an toàn cho các phương tiện tham gia trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
Cục Quản lý Đường bộ số 4 đang bổ sung kinh phí năm 2020 là 107 tỷ đồng để nâng cấp sửa chữa đường.
Đồng thời tiếp tục kiến nghị cho thu phí trở lại.
Cao tốc Tp Hcm Trung Lương được đầu tư hơn 9.880 tỷ đồng, là công trình đường bộ đạt chuẩn cao tốc đầu tiên tại Việt Nam.
Tuyến đường này đưa vào khai thác từ năm 2010, đến tháng 1 năm 2019 đã tạm dừng thu phí.
Lúc này lượng xe trên quốc lộ 1 đã đổ dồn về cao tốc tp hcm Trung Lương.
Có thời điểm lên đến hơn 51.000 xe mỗi ngày, khiến một số vị trí xuống cấp nghiêm trọng.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Trước tình trạng trên, Cục Quản lý Đường bộ số 4 đã kiến nghị bổ sung kinh phí năm 2020 là 107 tỷ đồng.
Để sửa chữa khẩn cấp mặt đường cao tốc Trung Lương, đường dẫn hệ thống thoát nước.
Và hệ thống quản lý giao thông thông minh trên tuyến.
Hệ thống này được đầu tư 38,5 triệu đô la, nhưng đến nay phần mềm đang bị lỗi.
Nhiều camera trên tuyến bị hư không chuyển tải được dữ liệu về trung tâm.
Mặc dù đã tăng cường các giải pháp công trình và phi công trình.
Song tính đến thời điểm hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn tồn tại 12 điểm đen về tai nạn giao thông.
Chính quyền thành phố đang tập trung để xóa bỏ những hạn chế này trong dịp cao điểm cuối năm.
Theo Sở Giao thông Vận tải, mặc dù đã xóa bỏ được 10 điểm đen tai nạn giao thông.
Nhưng đến thời điểm hiện tại trên địa bàn thành phố vẫn còn 12 điểm.
Như ngã tư An Sương, đường Nguyễn Duy Trinh, Nguyễn Văn Linh.
Về điểm nguy cơ ủng tắc giao thông thì khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Cảng Cát Lái vẫn là hai điểm nóng do lưu lượng phương tiện luôn cao.
Qua theo dõi tại 28 điểm nguy cơ ủng tắc giao thông đến tháng 11 năm 2019.
Có 17 điểm có chuyển biến tốt, 5 điểm có chuyển biến nhưng tình hình giao thông còn phức tạp.
Và 6 điểm không chuyển biến.
Dịp cao điểm cuối năm, Ban An toàn giao thông tp hcm đã chỉ đạo các sở ngành.
Tập trung các giải pháp để nhanh tiến độ các công trình, tổ chức lại giao thông.
Cắt cử lực lượng điều tiết phân luồng tại những giao lộ điểm nóng về giao thông.
Để hạn chế ủng tắc và tai nạn xảy ra.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã tiến hành tổng kiểm tra.
Rà soát công trình giao thông trọng điểm trên khắp địa bàn.
Nhằm đảm bảo an toàn và thuận lợi cho người dân tham gia giao thông.
Từ nay đến hết Tết Nguyên đán năm 2024.
Liên tục trong nhiều năm gần đây, dịp cuối năm là thời điểm luôn xuất hiện.
Hàng loạt lô cốt rào chắn để thi công các công trình hạ tầng kỹ thuật.
Gây ủng tắc giao thông, cản trở việc đi lại và kinh doanh của người dân.
Đặc biệt năm nay, tại trung tâm thành phố có hai công trình giao thông trọng điểm.
Là metro và cầu Thủ Thiêm 2 đang trong quá trình xây dựng.
Vì vậy, các tuyến đường như Lê Lai, Trần Hưng Đạo và Tôn Đức Thắng.
Nguyễn Hữu Cảnh thường xuyên ủng tắc vào giờ cao điểm.
Tại buổi kiểm tra, một mặt các công trình vẫn còn thời gian để hoàn thiện việc lập rào chắn.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng cũng đã nhắc nhở chủ đầu tư nhanh chóng khắc phục bổ sung.
Trang bị một số biện pháp thi công để đảm bảo an toàn, thuận lợi cho người dân lưu thông qua các điểm này.
Chúng tôi sẽ tổng kiểm tra rà soát các công trình thi công trên đường bộ đang khai thác.
Để kịp thời nhắc nhở, chấn chỉnh các đơn vị thi công cũng như là nhà thầu.
Chủ đầu tư tư vấn giám sát để đảm bảo tuyệt đối an toàn giao thông.
Cũng như là vệ sinh môi trường, mỹ quan đô thị, trả lại cho thông thoáng cho người dân ta lưu thông vào cái dịp Tết.
Tính đến tháng 12 năm 2019, có tổng cộng hơn 120 lô cốt rào chắn trên 54 tuyến đường.
Để phục vụ thi công các công trình dự án trên địa bàn thành phố.
Cơ quan chức năng sẽ tiếp tục tổng kiểm tra xử lý các sai phạm, hạn chế ủng tắc.
Và nguy cơ mất an toàn giao thông tại những khu vực này.
Qua đó cũng là tạo thuận lợi cho người dân đón Tết được trọn vẹn niềm vui.
Để phục vụ người dân đi lại dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng đã lên kế hoạch sẽ tăng giảm điều chỉnh.
Nhiều chuyến trên các tuyến xe buýt trên địa bàn.
Cụ thể, trong Tết Dương lịch sắp tới, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng.
Tp hcm dự kiến tăng 36 chuyến trên hai chuyến xe buýt gồm.
Bến xe An Sương, bến xe Thủ Dầu Một, bến xe miền Tây, khu du lịch Đại Nam.
Ngược lại, những tuyến gần các trường học sẽ tạm ngưng hoạt động do sinh viên nghỉ Tết.
Còn trong thời gian phục vụ Tết Nguyên đán Canh Tý dự kiến giảm đến 80.211 chuyến.
Trên 97 tuyến xe buýt có trợ giá, 13 tuyến không trợ giá.
Việc giảm chuyến này nhằm tránh lãng phí khi xe buýt chạy rỗng.
Do người dân không có nhu cầu sử dụng.
Đồng thời, trung tâm cũng quyết định tăng 216 chuyến trên tuyến xe buýt.
Có lượng khách đi lại thường xuyên trong dịp Tết.
Trường hợp các tuyến xe buýt có lượng hành khách tăng đột biến.
Doanh nghiệp vận tải, nhân viên điều hành phải điều động phương tiện ngay để giải tỏa hành khách.
Người dân đi lại bằng xe buýt cần chú ý các thông tin tăng giảm chuyến xe buýt.
Ở khu vực trạm dừng nhà chờ để đi lại đúng lịch trình.
Ngoài ra, trung tâm cũng chuẩn bị kế hoạch tăng cường xe buýt giải tỏa khách.
Tại các bến xe liên tỉnh vào những ngày cao điểm.
Với khoảng 20 xe cho bến xe miền Đông, 10 xe cho bến xe miền Tây.
Đội ngũ điều hành xe buýt sẽ giám sát 24 trên 24 để tăng giảm chuyến xe cho phù hợp tình hình thực tế.
Cũng theo Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp hcm.
Tất cả xe tham gia giải tỏa phải đảm bảo các tiêu chuẩn về chất lượng kỹ thuật.
Nhân viên, lái xe phải có đủ sức khỏe, lái xe không điều khiển liên tục 4 giờ.
Và không quá 10 giờ trong ngày, không vận chuyển các loại hàng cấm, hàng dễ cháy nổ.
Gây ảnh hưởng tới hành khách.
Các đơn vị vận tải phải đảm bảo phục vụ tốt nhu cầu đi lại của hành khách.
Trong các ngày cao điểm Tết, không để xảy ra các sự cố về giao thông.
Thời gian phục vụ Tết Nguyên đáng là 20 ngày, gồm 10 ngày trước Tết và 10 ngày sau Tết.
Từ 15 tháng 1 năm 2020 đến ngày 9 tháng 2 năm 2021.
Chuyển sang một thông tin tiêu dùng đáng chú ý.
Thưa quý vị, giá heo hơi ngày hôm nay 24 tháng 12 đã tăng khoảng từ 2 đến 5 ngàn đồng mỗi ký.
Tại nhiều tỉnh thành phía Nam, trong khi hoạt động buôn bán tại các chợ đầu mối thì vẫn ảm đạm.
Cụ thể tại miền Tây, Trà Vinh hôm nay đã tăng 4.000 đồng một ký lên 97.000 đồng một ký.
Đây cũng là mức đỉnh của giá heo hơi hôm nay tại miền Nam.
Các tỉnh Sóc Trăng, Bạc Liêu cũng tăng 3 đồng một ký lên 90 đồng một ký.
Giá heo tại Cà Mau còn báo tăng tới 5 đồng một ký, Kiên Giang tăng 2 đồng một ký.
Cùng đạt 90.000 đồng một ký.
Tại Đông Nam Bộ, giá heo hơi cao nhất đang ghi nhận được là tại Đồng Nai.
Ở mức 95 đồng một ký, Bình Dương lên giá 92 đồng một ký, Vũng Tàu 90 đồng một ký.
Trong khi đó, tại các chợ đầu mối, tình hình buôn bán của thương lái vẫn không tốt.
So với ngày đầu tuần 23 tháng 12, lượng heo về chợ Hóc Môn đạt 4.090 con, chợ Bình Điền là một.
660 con.
Nhịp sống 24 trên 7 xin được tiếp tục về một thông tin về sức khỏe.
Tỷ lệ tiêm chủng tại các quận huyện ở tp hcm đều chưa đạt chỉ tiêu đề ra.
Trước thực trạng đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh dịch tp hcm lo ngại.
Dù dịch sởi đã qua, nhưng mầm bệnh vẫn còn và có nguy cơ lây nhiễm cho trẻ chưa tiêm chủng đầy đủ.
Đặc biệt thời điểm đông xuân hàng năm, bệnh sởi có nguy cơ phát triển mạnh.
Nếu như tỷ lệ tiêm chủng vaccine ngừa sởi mũi 1 tại các quận quyện trên địa bàn tp hcm.
Đa số đều đạt chỉ tiêu bao phủ trên 95%, ngoài trừ một số quận 8, quận 10, quận 11.
Thì 100% các quận quyện đều không đạt tỷ lệ bao phủ ngừa sởi mũi hai.
Bên cạnh đó, việc báo cáo các ca trẻ bị tai biến sau khi tiêm chủng cũng chưa được các cơ sở y tế chú trọng.
Thời điểm cuối năm là lúc nhiều dịch bệnh phát triển mạnh, vì vậy công tác tuyên truyền tiêm chủng được đẩy mạnh.

rồi đối với hành lao động thương minh xã hội đối với các máy ấm nhà mở

đối với cộng đồng thì sử dụng là một công tác viên
Nhà mở, nhưng thật ra cái số này các cháu nó không nhiều đâu. Đối với cộng đồng thì sử dụng đội ngũ cộng tác viên thì chỉ có như vậy đó thì chúng ta mới huy động được cái.
Cái lực lượng để tham gia để làm sao mà rà soát, xác minh lại những cái trẻ có mặt ở trên, có tên ở trên phần mềm.
Trên thực tế, việc quản lý đối tượng tiêm chủng tại tp hcm hiện nay là một thách thức đối với cơ.
Đây cũng là một trong những lý do khiến nhiều quận quyện tại tp hcm như quận 8, quận 10.
Không đảm bảo tỷ lệ tiêm chủng do gặp khó khăn việc quản lý thông tin tiêm chủng của trẻ.
Để làm được điều này, nhiều giải pháp được đề ra.
Trong đó có việc quản lý đối tượng tiêm chủng tại trường học.
Tổ chức tiêm chủng cho trẻ bị bệnh ngay tại bệnh viện.
Hiện nay là đối với trẻ dưới 2 tuổi là phải tiêm chủng bắt buộc theo thông tư 38 của Bộ Y tế đó là 10 bệnh.
Tuy nhiên chúng ta chưa có cái chế tài mà chỉ yêu cầu là tiêm đầy đủ thôi.
Tuy nhiên thì phía Sở Y tế và Sở Giáo dục thì cũng có những cái liên tịch để cùng phối hợp.
Để truyền thông, để vận động.
Sau khi mà trẻ nhập học thì rà soát những cái mũi tiêm.
Nếu mà không đủ thì vận động truyền thông cho phụ huynh là nên đi tiêm.
Cho con em mình cho đủ để hạn chế bệnh và hạn chế cái sự lây lan trong cái môi trường học đường.
Tỷ lệ tiêm chủng toàn thành phố hiện nay đã đạt trên 95%.
Tuy nhiên, tính theo quy mô quận quyện vẫn còn 88 phường xã trên 24 quận quyện.
Chưa đảm bảo tỷ lệ tiêm chủng.
Cần phải có biện pháp dài hơi và mang tính căn cơ để kiểm soát tốt tỷ lệ tiêm chủng tại tp hcm.
Đó là chỉ đạo của Sở Y tế tp hcm đối với các cơ sở tiêm chủng trên địa bàn thành phố trước thời điểm bệnh dịch vào mùa.